Tại xã Phúc Thọ, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An long trọng tổ chức lễ khánh thành khu lưu niệm đồng chí Nguyễn Duy Trinh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ kiêm Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh sinh ngày 15 tháng 7 năm 1910 tại xã Nghi Thọ, nay là xã Phúc Thọ, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Từ năm 17 tuổi, đồng chí đã tham gia phong trào học sinh chống áp bức của thực dân, phong kiến tại thành phố Vinh, tham gia nhiều hoạt động cách mạng và sau đó bị địch bắt, tù đày nhiều lần.
Sau Cách mạng tháng 8, đồng chí Nguyễn Duy Trinh đảm nhiệm nhiều cương vị, trọng trách của cách mạng như Thường vụ Xứ ủy Trung Bộ, Phó Chủ tịch Ủy ban Hành chính Trung Bộ.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 2 năm 1951, Bí thư Trung ương Đảng năm 1955, Ủy viên Bộ Chính trị năm 1956.
Tại Đại hội Đảng lần thứ ba năm 1960, đồng chí được bầu lại vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng và Bộ Chính trị, được cử làm Phó Thủ tướng Chính phủ kiêm Chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch Nhà nước.
Nhà lưu niệm của đồng chí Nguyễn Duy Trinh có kiến trúc kiểu nhà truyền thống khu vực Bắc Trung Bộ, năm gian, bố trí gian giữa làm gian thờ, bốn gian hai bên làm không gian trưng bày đồ lưu niệm.